Ngày 15 tháng 1, trong chuyến thăm và làm việc tại Đắk Nông, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Đã đến thăm tặng quà cho các hộ gia đình chính sách, hộ nghèo, người đồng bào dân tộc thiểu số tại Buôn Nui, xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, người Việt Nam chúng ta có truyền thống quý báu, thương yêu đùm bọc lẫn nhau.
Lá lành đùm lá rách, luôn giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Đảng và nhà nước luôn quan tâm chỉ đạo tổ chức Tết cho người nghèo.
Thủ tướng rất vui mừng khi những ngày đầu năm mới được về thăm đồng bào các dân tộc Buôn Nui.
Một địa danh giàu truyền thống văn hóa cách mạng.
Thủ tướng rất ấn tượng về văn hóa cổng chiêng, thổ cẩm, đặc biệt là tấm lòng mến khách của đồng bào các dân tộc ở nơi đây.
Nhân dịp này, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi ân cần nhất của lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến với đồng bào Buôn Nui.
Chúc bà con đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi ấm no, hạnh phúc, an toàn và tiết kiệm.
Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương các cấp của tỉnh Đắk Nông.
tiếp tục triển khai các hoạt động của tỉnh đắk nông
Kể cả vật chất và tinh thần, để mọi gia đình trong tỉnh vui xuân đón Tết ấm cúng, hạnh phúc.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tặng một TV cho nhà văn hóa cộng đồng Buôn Nui.
Trao tặng 100 xuất quà cho các đối tượng chính sách và hộ nghèo người đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn xã Tâm Thắng.